Ngày 25 tháng 1, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh đã chào xã giao Thủ tướng Thái Lan.
Prayut Chan o cha. Tại cuộc tiếp, Thủ tướng Thái Lan nhấn mạnh tầm quan trọng của quan hệ đối tác.
Chiến lược tăng cường với Việt Nam và đánh giá cao kết quả của kỳ họp lần thứ ba Ủy ban hỗn hợp.
Về hợp tác song phương Việt Nam Thái Lan, coi đây là cơ chế quan trọng hàng đầu để không ngừng.
Thúc đẩy hợp tác song phương đi vào chiều sâu vì lợi ích của nhân dân hai nước.
Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh cảm ơn Chính phủ và nhân dân Thái Lan đã.
Quan tâm tạo điều kiện thuận lợi cho cộng đồng người Việt tại Thái Lan sinh sống, làm ăn và.
Hội nhập vào xã hội Thái Lan, làm cầu nối thắt chặt tình hữu nghị giữa hai nước.